Do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhiều người lao động ở khu vực phi chính thức đã về quê từ những lần giãn cách trước đó.
Một lượng lớn sinh viên chưa quay trở lại các trường đại học, cao đẳng học trực tiếp.
Lượng hành khách năm nay giảm hơn nhiều so với mọi năm.
Nhiều tuyến xe về các tỉnh thành phố rất vắng vẻ.
Nhiều xe các tuyến Ninh Bình, Nam Định xuất bến chỉ 2 ba khách.
Theo công ty cổ phận Bến xe Hà Nội, dự kiến lượng khách sẽ không vượt năng lực vận chuyển.
Theo biểu đồ vận hành tại các bến xe và bình quân lượt khách trên xe sẽ chỉ đạt 50% tải trọng thiết kế.